Hiện nay, thành phố Hà Nội đảm bảo cung ứng đầy đủ các mặt hàng thiết yếu.
Đặc biệt là lương thực thực phẩm cho người dân trong bất cứ tình huống nào.
Kể cả trong tình huống xấu nhất của dịch bệnh.
Đó là khẳng định từ Sở Công Thương Hà Nội sau khi chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc cách ly xã hội được ban hành.
Sở Công Thương đã triển khai phương án 3 tương ứng với cấp độ 3 của dịch bệnh.
Về việc bảo đảm nhu cầu tiêu dùng của nhân dân và phục vụ khu vực bị cách ly.
Với số lượng hàng hóa dự trữ trong tháng dịch tăng gấp 3 lần so với tháng thường.
Để bảo đảm dự trữ tối thiểu trong 3 tháng của quý 2 năm 2020.
Với tổng trị giá hàng hóa khoảng 194.000 tỷ đồng với 17 mặt hàng.
Xây dựng dự trữ thêm một lượng hàng hóa phục vụ các tỉnh thành phố trong vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Theo chỉ đạo của Bộ Công Thương.
Đồng thời, Sở Công Thương Hà Nội cũng đã có văn bản giao cụ thể lượng dự trữ hàng hóa.
Cho các doanh nghiệp phân phối lớn trên địa bàn.
Khuyến khích các doanh nghiệp dự trữ cao hơn lượng hàng hóa phân bổ của thành phố.
Vì vậy người dân không nên ồ ạt mua tích trữ, tránh tập trung đông người.
Hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.